Năm về trước, trong những ngày tháng 5, quân và dân hai nước Việt Lào đã bắt đầu chiến dịch giải phóng cánh đồng Chum.
Chiến dịch này cho tới nay vẫn được xem là mốc son ghi dấu tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Lào anh em.
Và trong những ngày tháng năm này, cánh đồng chum lại đánh dấu bước phát triển mới của tỉnh hữu nghị đó.
lại là một câu chuyện khác về tỉnh hữu nghị việt lào
Mang nhau, đồng cam cộng khổ cùng nhau, nhường cơm xẻ áo cho nhau. Chiến tranh đã lùi xa, chính tại nơi mà xưa kia cỏ cũng không mọc được, này đã là cánh đồng cỏ xanh ngút ngàn. Cùng với đó là dự án về một trang trại bò sữa organic lớn bậc nhất trên thế giới. Diện tích 5.000 hecta cho giai đoạn 1 và 20.000 hecta cho giai đoạn 2. Tổng mức đầu tư lên tới 500 triệu USD cho hai giai đoạn. Và đó lại là một câu chuyện khác về tình hữu nghị Việt Lào. Mối quan hệ Việt Lào là cái mối quan hệ chiến đấu rồi hữu nghị, là tình nghĩa anh em là rất là nhiều nhiều năm nay rồi.
Thế và khi mà phát triển dự án ở đây là chúng tôi cũng với một cái tình cảm hết sức là đặc biệt.
Và sẽ dồn hết nguồn lực, kể tài chính, cả con người để cho cái dự án nó thành công.
Chúng tôi có tiềm năng lớn với quỹ đất lên tới 5.000 hectare.
Phía Việt Nam, công ty Vinamilk có năng lực công nghệ, có tiềm lực tài chính và đã thể hiện quyết tâm phát triển đàn bò bằng công nghệ hiện đại.
Và với truyền thống tin tưởng lẫn nhau của nhân dân hai nước, chúng tôi tin rằng dự án sẽ thành công và góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế Lào.
Cũng như mang lại hiệu quả kinh tế xứng đáng cho những nỗ lực của Vinamilk.
Những dây thép gai của 50 năm trước nay đã không còn.
Những đồn bốt được thay bằng những nhà điều hành.
Những trang trại 4.
Và ông Việt đi qua hơn nửa đời người, càng tin tưởng hơn về một tương lai tươi đẹp trên cánh đồng này.
Tương lai mà những cựu chiến binh như ông đã góp phần vun đắp từ mấy mươi năm trước.